Nhân dịp kỷ niệm lần thứ 71 Quốc khánh nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa ngày 1 tháng 10.
Hôm nay, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi điện mừng đến Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình, Thủ tướng Quốc vụ viện Lý Khắc Cường.
chủ tịch nước cộng hòa nhân dân trung hoa tập cận bình thủ tướng quốc vụ viện lý khắc cường